Thưa quý vị, chưa có một quy định chính thức nào về quy trình kiểm tra, kiểm soát định kỳ những cây xanh trong trường học.
Đang được giao trách nhiệm cho từng đơn vị cá nhân, do vậy mỗi trường lại có một cách quản lý chăm sóc cây khác nhau.
Và mới đây thì một tai nạn đáng tiếc xảy ra tại trường Trung học cơ sở Bạch Đằng, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi mà cây gãy đổ đã làm cho một em học sinh bị thiệt mạng.
Từ bài học đau lòng này, chúng ta thấy rằng việc rà soát an toàn về cây xanh trong khuôn viên của nhà trường cần được chú trọng hơn nữa.

Thì cái nhìn lên là cái gốc cây.
Nó đưa hẳn lên.
Quay lại thì thấy cây nó gần ngã tới. Dạ.
Chạy không kịp. Đây cũng là bài học để cho toàn ngành tiếp tục tăng cường công tác bảo đảm an toàn trường học cho học sinh ở các trường học.
Tai nạn đau xót và đáng tiếc này lại một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Và là bài học cho các nhà trường trong việc bảo đảm an toàn cho học sinh.
Nhận thức rõ trách nhiệm của nhà trường trong việc vừa phải tạo nên cảnh quan môi trường xanh, sạch, đẹp.
Vừa phải đặt an toàn lên hàng đầu.
Song vấn đề mà lãnh đạo các nhà trường băn khoăn nhất hiện nay là khó có thể ngăn chặn rủi ro từ đầu.
Bởi việc kiểm tra cây xanh hư hỏng, sâu bệnh không thể nhận dạng bằng mắt thường. Là thực ra cái việc rà soát thì.
Tại ngôi trường này, những gốc cây cổ thụ trên 40 năm tuổi luôn là niềm tự hào của thầy và trò nơi đây.
Hàng năm, nhà trường đều chi một khoản ngân sách để tổ chức cắt tỉa, chăm sóc, theo dõi từng cây, bảo đảm an toàn trường học.
Tuy nhiên, theo ban giám hiệu nhà trường, việc rà soát, thẩm định và đánh giá lại tình trạng sức khỏe, tuổi thọ của từng loại cây trong trường.
Phải được tiến hành một cách bài bản hơn nữa.
nếu như là được để trong trường hay không hay là phải đốn đi

Mặc dù trách nhiệm quản lý cây xanh thuộc về các nhà trường.
Nhưng quyết định đốn bỏ, thay thế hay có phương án xử lý thì phải có quy trình thông qua các cấp quản lý tại địa phương.
Cùng các đơn vị chuyên trách khác.
Do vậy địa phương nào sâu sát và có chỉ đạo kịp thời.
Thì nơi đó an toàn cây xanh được bảo đảm. Trên địa bàn quận Hoàng Mai đã tiến hành rà soát.
Trong các trường học để làm sao là đối với cái cây xanh mà theo chỉ đạo của Sở Xây dựng thành phố Hà Nội cũng như là các cơ quan tư vấn của thành phố là trồng những cây xanh đảm bảo bóng mát và vững chắc trong khu đô thị cũng như là trong trường học, vừa đảm bảo là an toàn nhưng vừa.
Cây xanh từng là tiêu chí đánh giá thi đua của các trường.
Nhưng thực tế nhiều trường lại đang lúng túng bởi không thể tự mình đưa ra quyết định.
Đã đến lúc cần có một quy định riêng về cây xanh trong khuôn viên trường học.
Thưa quý vị, vụ việc cây xanh trong sân trường gây nguy hiểm đến tính mạng và sức khỏe cho học sinh.
Là những câu chuyện đau lòng, nhưng không phải vì thế mà nói không với cây xanh. Ngược lại thì chúng ta phải.
Xem đây là dịp để đưa ra những phương án trồng cây, chăm sóc và kiểm tra cây xanh trong các trường học.
Bên cạnh đó cũng cần đề phòng và tìm ra những nguy cơ khác tiềm ẩn.
Mà có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của học sinh khi đến trường.
Trong trường học hay trong đô thị, cây xanh không có lỗi nếu con người biết bảo vệ, chăm sóc cây đúng cách.
Đó là tài sản quý giá với môi trường sống, đặc biệt là các trường học.
Cây xanh là một niềm tự hào của trường mình.
Tuy nhiên là một nhà quản lý.
Thì cái công tác lưu giữ cây xanh và đảm bảo an toàn cho con là đứng lên hàng đầu.
Cho nên trong rất nhiều năm và khi mình nhận nhiệm vụ quản lý.
Thì mình luôn luôn quan tâm đến vấn đề bảo vệ cây xanh.
Và đặc biệt là vào những mùa gần mùa bão ấy.
Và bắt đầu những năm học, đầu trong một năm học.
Thì bao giờ chúng mình cũng phối hợp với Ủy ban nhân phường.
Chúng mình làm trực tiếp là bên đô thị của phường.
Và Ủy ban nhân phường đã phối hợp với cả quận.
Sau đó có các phòng ban chức năng người ta về người ta rà soát kiểm tra.
Người ta sẽ đánh giá.
Được cái chất lượng của từng cây. Nhìn cây xanh như vậy thôi.
Nhưng chưa chắc chúng ta đã nghĩ là cây đó có thể đảm bảo an toàn.
Cho nên người ta phải có những chuyên gia để đánh giá về chất lượng cây xanh.
Ngoài ra thì những cây lớn ở trong trường mình là những cây cổ thụ.
Có rất nhiều cây to.
Thì khi mà gió lớn thì nó sẽ ảnh hưởng đến việc gãy, đổ.
Cho nên bọn mình phải cưa, cắt tỉa để làm cho cây nhẹ hơn.
Khi mà gió thì hoàn toàn là an toàn.
Tuy nhiên, để duy trì mảng xanh trong trường học mà vẫn bảo đảm an toàn cho học sinh.
Thì cần tuân thủ danh mục cây được phép trồng.
Và điều quan trọng nhất, hãy tôn trọng quy luật phát triển tự nhiên của cây. Cái biện pháp rất đơn giản, cây nào quá 30 tuổi cắt đi, trồng cây mới. Tại vì quá 30 tuổi thì cành nó rất rất dễ gãy, thân nó rất dễ bị cái này, tức là nó quá cái tuổi người ta gọi là tuổi thành thục. Thành thục tức là cái tuổi mà nó phát huy được những các cái tốt đẹp nhất. Tôi không để là nó đã đẹp thì cứ mãi mãi cho đến khi mà nó sắp chết rồi mà gốc đã rỗng ra thế này rồi lấy xi măng đắp vào để bù đắp lại cái. Tức là tôi cố tôi dùng cái thế mạnh của nó.
Thực ra bây giờ nó không còn là thế mạnh nữa, nó chỉ là cái quá khứ, cái lịch sử đẹp đẽ thôi. Trường học thì không thể thiếu cây xanh.
Và cây xanh cũng không có lỗi.
Nếu vì lo ngại cây mất an toàn mà đốn bỏ hết cây xanh hoặc không trồng cây tại trường học.
Thì đó sẽ là thiệt thòi lớn cho con người và môi trường.